hà nội thủ đô nước cộng hòa xã hội chủ yếu
Đến Ủy ban nhân dân cấp xã nơi cư trú. Ủy ban nhân dân cấp xã có trách nhiệm lưu trữ để theo dõi và cung cấp thông tin khi có yêu cầu của tổ chức cá nhân đóng góp hoặc nhận hỗ trợ và cơ quan có thẩm quyền phục vụ công tác hướng dẫn, theo dõi, thanh tra, kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm. Trước tiên thì xin được cảm ơn luật sư Nguyễn Minh Long đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Ông có thể giải thích rõ hơn về các trường hợp cá nhân được tham gia vận động, tiếp nhận và phân phối nguồn đóng góp từ thiện và cái quy định mới này thì nó có ý nghĩa như thế nào trong cái thực tiễn hiện nay ạ? Có thể nói rằng cái nghị định 93 năm 2021 đó là một trong những nghị định rất mới, nó liên quan đến việc là cho phép các cá nhân được phép kêu gọi từ thiện.
Xong vẫn phải tuân thủ theo quy định pháp luật.
Và cái nghị định này cũng sẽ có hiệu lực từ ngày 11 tháng 12 năm 2021.
Và trong đó thì cũng thể hiện được hai tiêu chí chính, đó là căn cứ tại điểm H khoản 1.
Điều 2 Nghị định 93 này thì phải xác định rõ là cá nhân phải đủ năng lực trách nhiệm.
Về cái năng lực hành vi dân sự và trong đó thì và cũng là người đủ 18 tuổi trở lên thì đều có quyền vận động.
Cái thứ hai, mục đích chính của cái việc vận động để tiếp nhận phân phối cái nguồn đóng góp tự nguyện này.
Để nhằm khắc phục khó khăn do cái thiên tai dịch bệnh cũng như là hỗ trợ cho những người có bệnh hiểm nghèo.
Và không những thế, điểm mới này còn phù hợp với thực tiễn trong cái quá trình mở rộng cái đối tượng tham gia.
Nhằm nâng cao hiệu quả của công tác vận động.
Và cái việc mở.
Rộng như thế này thì cũng tạo điều kiện cho các cái người có cái sức ảnh hưởng lớn như các nghệ sĩ.
Cũng có cái công tác từ thiện rất là vô cùng hiệu quả.
Mà Nghị định 93 này ban hành ra cũng là một cái hành lang pháp lý để cho các cá nhân từ thiện.
Để có cái cơ sở pháp lý để cho cái việc giải quyết tranh chấp sau này.
Có thể nói là bên cạnh cái dịch Covid như trong cái thời gian vừa qua thì nước ta cũng là một cái đất nước.
Mà sẽ phải hứng chịu rất nhiều thiên tai.
Vì vậy nên là cái việc mà.
Ra đời cái nghị định này thì cũng rất là cần thiết.
Và việc những cái người nổi tiếng kêu gọi từ thiện trong thời gian vừa qua thì cũng gây ra rất nhiều tranh cãi.
Về tính công khai minh bạch và các cơ quan chức năng thì cũng đã vào cuộc.
Vậy thì theo ông thì cái nghị định 793 thì đã khắc phục được cái điều này như thế nào?
Và trên thực tế thì có cần phải bổ sung thêm các cái quy định cụ thể như thế nào nữa?
Có thể nói Nghị định 93 này đã là cái hoạt động từ thiện của cá nhân đã được ghi nhận và mở rộng.
Về cái quyền của họ đã để nghiêm cấm những cái hành vi cản trở.
Hoặc ép buộc các tổ chức cá nhân tham gia vận động tiếp nhận hoặc là phân phối cái quyền đóng góp.
Thứ hai là nữa là nó liên quan đến cái việc là trong quá trình vận động tiếp nhận phân phối của cá nhân cũng được quy định rất là cụ thể.
Tức là đối với cá nhân chỉ cần thông báo trên cổng thông tin phương tiện truyền thông về hình thức vận động.
Cũng như là kê khai thông báo cái tài khoản của mình về địa điểm đối với hiện vật và thời gian cam kết phân phối.
Ngoài ra thì phải gửi thông báo niêm yết tại cái nơi cư trú của.
Cá nhân đó đối với cái việc mà khi mà tổ chức vận động thì cá nhân đó phải gửi đến một cái nơi tiếp nhận của ủy ban.
Nơi đến và nơi đến sẽ phải phối hợp với cá nhân tổ chức trong cái việc vận động để cùng với các cơ quan chức năng.
Để làm sao tạo điều kiện tốt nhất cho họ.
Đấy, thế thì theo cái nghị định mới này thì là cá nhân cũng có quyền tiếp nhận để giải quyết đó.
Nhưng phải có cái sự phối hợp chủ trì đối với các cơ quan ủy ban cái nơi tiếp nhận.
Và ngoài ra thì nghị định.
93 này cũng hướng dẫn cái công tác thực hiện theo một cái hành lang pháp lý là một cái giải pháp rất phù hợp.
Để khắc phục những cái tồn tại vướng mắc trong cái quá trình công tác thực hiện.
Theo ý kiến của tôi thì nghị định này vẫn còn một số điểm nó cũng chưa có cái rõ ràng, cần phải có cái quy định cụ thể hơn.
Ví dụ cần phải làm rõ về cái quy mô định lượng số tiền kêu gọi trong cái việc từ thiện, áp dụng trong cái trường hợp kêu gọi từ thiện.
Với số tiền nó cũng rất là nhỏ, nhưng nếu áp dụng các cái thủ tục nêu trên thì rất là phức tạp.
Cái thứ hai, trong quá trình ví dụ người thân rồi trong gia đình rồi những bạn bè đôi khi là cần phải tiếp nhận như thế thì.
Việc thủ tục kê khai như nào thì cần phải có một cái hướng dẫn.
Và cái thứ ba liên quan đến cái câu chuyện là về cái trình tự trong cái thủ tục cứu trợ thì trong cái quá trình thực tế.
Về cái để mà giải quyết cái việc mà những trường hợp cứu trợ khẩn cấp thì rất là nhiêu khê.
Thế cần phải có một cái thủ tục nào đó để rút.

Vâng, rõ ràng là các cái quy định càng cụ thể, càng rõ ràng, càng sát với thực tiễn thì cái hiệu quả mang lại càng cao.
Thêm một vấn đề đó là nghị định cũng quy định là các cá nhân sẽ phải mở tài khoản riêng tại các ngân hàng thương mại.
Khi mà nhận cái nguồn tiền đóng góp hỗ trợ.
Và cái câu chuyện sao kê thì cũng nhận được rất là nhiều cái sự quan tâm của dư luận trong thời gian vừa qua.
Vậy thì theo luật sư thì khi mà mở cái tài khoản riêng tại các ngân hàng thì cần phải lưu ý những cái vấn đề gì?

Theo ý kiến tôi thì việc mở cái tài khoản ở đây cũng là một cái mà trong cái nghị định 93 cũng hướng dẫn rất là chi tiết và rất cụ thể.
Thế chỉ cần sử dụng cái tài khoản duy nhất trong một lần kêu gọi từ thiện và phải có cam kết thực hiện.
Và trong cái thời gian kết thúc và giúp cái tách bạch cái trong cái tài khoản của mình.
Với cái nguồn tiền cá nhân của cái người kêu gọi từ thiện và công tác kiểm kê, sao kê, chứng minh và làm sao phải cho rõ nét.
Và thể hiện được cái sự minh bạch trong cái đó.
Và đối với việc cá nhân thì cũng nên hướng dẫn cho cái người quyên góp là thể hiện rõ cái nội dung trong việc là đóng cái tiền đó như thế nào.
Để cho họ cũng hiểu và hướng dẫn cho họ chi tiết hơn.
Cái thứ hai là không được tiếp nhận thêm các cái tài khoản đóng góp mà tự nguyện sau khi đã kết.
và cái thứ ba là khi kết thúc cái chuyến tự nguyện thì phải có cái tài khoản đóng góp
Và cái thứ ba là khi kết thúc cái chuyến tự nguyện thì phải có.
Cái kiểm kê cũng như là thông báo rõ ràng cho cái nơi mình cư trú và niêm yết sau 30 ngày để đó để cho họ cũng có biết được cái thời gian công tác của mình.
Vâng, tuy là cá nhân thì được quyền là vận động tiếp nhận phân phối cái nguồn đóng góp tự nguyện.
Nhưng mà bên cạnh đấy thì trên thực tế chúng ta thấy là rất cần cái sự hỗ trợ giúp sức của chính quyền địa phương nơi mà tiếp nhận cái nguồn tiền đó.
Vậy thì theo luật sư thì ở đây trách nhiệm cụ thể của các địa phương này sẽ là như thế nào?
Đối với Ủy ban nhân dân nơi cư trú thì sẽ có trách nhiệm để lưu trữ, theo dõi những cái thông tin mà khi có yêu cầu của các tổ chức cá nhân đóng góp hoặc hỗ trợ.
Các cơ quan có thẩm quyền phục vụ công tác hướng dẫn, theo dõi, giám sát, kiểm tra và để xử lý những vi phạm nếu có.
Và cái nơi ủy ban nơi tiếp nhận sẽ phải chủ trì phối hợp với ban vận động cung cấp và hướng dẫn phối hợp làm sao cho nó thuận tiện nhất.
Và cuối cùng nữa thì nó liên quan đến cái việc là những cái khoản tiền mà.
Dôi dư thì sẽ phải của cá nhân thì phải thực hiện theo chính sách an sinh xã hội đảm bảo phù hợp với mục tiêu đã cam kết của các cá nhân đóng góp theo cái khoản 4 điều 18 của cái nghị định này.
Thưa ông, Nghị định 93 thì góp phần khẳng định là làm từ thiện thì không phải là theo cảm tính mà là rõ ràng là cần phải theo các cái tuân thủ các cái quy định pháp lý cụ thể.
Các cơ quan chức năng thì cũng như là những người tham gia đóng góp thì sẽ cần có cái tính giám sát và kiểm tra của mình như thế nào để cái niềm tin được.
Đặt đúng chỗ ạ. Cơ quan chức năng cần phải có cái công tác tăng cường kiểm tra hoạt động từ thiện tại điều kiện các cái điều kiện của các tổ chức cá nhân thực hiện việc vận động phân phối từ thiện.
Đối với người tham gia đóng góp thì cần phải có sáng suốt lựa chọn các cái nhà kêu gọi uy tín, đồng thời phải tạo cái sự minh bạch, đề nghị các cá nhân kêu gọi sự minh bạch công khai các cái khoản kêu gọi cũng như trong quá trình giải ngân tiền từ thiện.
Đấy là những cái mà chúng tôi cần phải nêu.
Dạ vâng, hy vọng là khi mà nghị định đi vào thực tế thì các cái khoản tiền đóng góp từ thiện sẽ đi được đến đúng những cái người mà cần được giúp đỡ, không còn gây ra những câu chuyện mà cần phải tranh cãi như trong thời gian vừa qua.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn luật sư Nguyễn Minh Long đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Và An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.